Nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh và 20 năm ngày mất của cố họa sĩ Văn Giáo.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã diễn ra cuộc triển lãm Văn giáo trên những nẻo đường.
Họa sĩ Văn Giáo được biết đến là một tác giả hầu như đã dành trọn cả cuộc đời cho đề tài Bác Hồ.
Một thể loại tranh chân dung nhân vật lãnh tụ theo tiêu chí thẩm định giống cho đời nay và đẹp cho đời sau.
Đòi hỏi cao bản lĩnh về hình ảnh.
Ông trực tiếp đến những nơi bác sống, làm việc như quê hương xứ Nghệ, Bắc Bó, Cao Bằng.
Ông đã để lại cho đời nhiều tranh đẹp về Bác đi vào lòng người, đi vào lịch sử mỹ thuật cách mạng Việt Nam.
Họa sĩ Văn Giáo mất ngày 10 tháng 1 năm 1997.
Ông đã đặt dấu chấm lặng cho một kỷ nguyên hội họa cách mạng Việt Nam trải dài suốt 5 thập kỷ.
Nhân dịp 100 năm ngày sinh của ông, gia đình ông đã dày công tìm kiếm.
Siêu tầm như một cuộc tổng kiểm kê gia tài nghệ thuật để xuất bản một tuyển tập tranh hoàn chỉnh.
Một triển lãm tranh văn giáo trên những nẻo đường như một nén nhang thơm gửi tới hương hồn người nghệ sĩ.
Triển lãm sẽ trưng bày từ ngày 6 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10 năm 2016.